Với tư cách là khách mời danh dự của hội chợ, không gian Việt Nam đã gây ấn tượng tốt đẹp với các bạn Pháp và quốc tế.
Tại hội chợ quốc tế được tổ chức ở thành phố Metz lần thứ 84, diễn ra từ ngày 27 tháng 9 đến hết ngày 7 tháng 10.
Tham dự có Đại sứ Việt Nam tại Pháp Nguyễn Thiệp.
Đây là sự kiện do Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch tổ chức.
Với nhiều hoạt động quảng bá văn hóa, du lịch Việt Nam đến với bạn bè Pháp và quốc tế.
Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp đã phối hợp với chính quyền thành phố Metz, vùng Grand Est.
Tổ chức cái hội chợ quốc tế MET, trong đó có một không gian Việt Nam giới thiệu các cái bản sắc văn hóa vùng miền của Việt Nam.
Trong một cái diện tích gần 3.000 mét vuông.
Nổi bật trong khu Việt Nam là một sân khấu biểu diễn múa rối nước và hát chèo do các nghệ sĩ của nhà hát chèo Việt Nam.
và Nhà hát Múa rối Việt Nam biểu diễn.
Bên cạnh đó, Trung tâm Văn hóa còn tổ chức một tuần phim Việt Nam với các bộ phim nổi tiếng như.
Thương nhớ đồng quê, Mùa ổi, triển lãm tranh của các nghệ sĩ nổi tiếng của Hà Nội.
Tôi cho rằng thật tuyệt vời khi các bạn hiện diện tại hội chợ này để giới thiệu nét đặc sắc về đất nước và con người Việt Nam đến với người dân Pháp và quốc tế.
Hội chợ quốc tế Met là một trong ba hội chợ lớn nhất nước Pháp, được tổ chức thường niên, tập trung hàng nghìn doanh nghiệp, thương hiệu uy tín của Pháp và quốc tế.
Đây cũng là khu vực trung tâm của miền đông nước Pháp, giáp biên giới với các nước Luxembourg, Bỉ, Đức hay Hà Lan.